Trước đó vào ngày 10 tháng 12, lực lượng chức năng đột kích căn nhà số 3/295 Trần Nguyên Hãn, quận Lê Chân, bắt giữ Hưng cùng các tang vật gồm 400 viên nén màu trắng đục, Hưng khai là ma túy tổng hợp, hiện đang giám định hàm lượng, một máy dập, một máy xay bột và một số tang vật khác.
Hai chiếc máy này Hưng khai dùng để xay bột và dập thuốc lắc. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Khúc Thị Minh Trang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà riêng của Trang, công an thu giữ hai túi ni lông chứa tinh thể màu trắng, ba hộp tinh thể có trọng lượng 10 kg, ba điện thoại di động, một cân điện tử cùng một số tang vật liên quan.
Công an Hải Phòng cho biết Trang đã cùng Hưng bàn bạc móc nối sản xuất thuốc lắc để bán kiếm lời. Hiện lực lượng công an đã trưng cầu giám định đối với những tang vật thu giữ để củng cố tài liệu phục vụ điều tra, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, truy bắt các đối tượng liên quan.
Còn tại An Giang, vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm qua, đội cảnh sát kinh tế và ma túy công an huyện Tri Tôn phối hợp cùng công an xã Lạc Quới bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép gần 8 kg cần sa khô.
Đối tượng là Ngô Văn Rô, sinh năm 1966, trú huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre. Tang vật thu giữ là 7,8 kg cần sa khô.
Tại cơ quan công an, Ngô Văn Rô khai nhận toàn bộ số cần sa trên đối tượng mua từ Campuchia đem về Việt Nam tiêu thụ.
Vừa đến khu vực ấp Vĩnh Thuận, xã Lạc Cới, huyện Tri Tôn, An Giang thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Hiện công an huyện Tri Tôn tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số cần sa nói trên cùng đối tượng để tiếp tục điều tra.
Công an thành phố Vũng Tàu vừa tạm giữ hình sự đối tượng Bùi Khắc Quân, trú tại Vụ Bản, Nam Định, là thuyền viên tàu Dolphin 15 để điều tra hành vi vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Vào tối ngày 9 tháng 12, tàu Dolphin 15 cập cảng ở Vũng Tàu để nhận.
Tại đây, Xuân cùng với anh Trần Xuân Nam trú tại thành phố Hải Phòng và hai thuyền viên khác cùng được thuyền trưởng giao nhiệm vụ mở nắp hầm hàng để chuyển hàng xuống tàu.
Thực hiện nhiệm vụ, Quân điều khiển cầu, còn anh Nam và hai thuyền viên khác đứng ở dưới để móc và tháo dây xích.
Sau hai lần cẩu đầu tiên diễn ra an toàn, đến lần thứ ba khi anh Nam vẫn còn đang đứng trên nắp hầm nhưng Quân không quan sát nên điều khiển cẩu vận hành làm anh Nam mất thăng bằng rơi xuống hầm tàu từ độ cao gần 7 mét.
Mặc dù được mọi người đưa đến cơ sở y tế cấp cứu nhưng thuyền viên này đã tử vong.
Vào ngày mười tháng 12, Quân đã đến cơ quan công an để đầu thú khai nhận hành vi của mình.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội thì tình trạng lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh vẫn diễn ra khá phổ biến.
Và hầu hết thì những hộ kinh doanh này đều sử dụng lò than tổ ong hay là các bếp than để kinh doanh và khiến nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đúng vậy, thưa quý vị, hiện nay thì thời tiết đang bước vào mùa hanh khô.
Kèm theo đó là độ ẩm xuống thấp, là thời điểm rất dễ xảy ra cháy nổ và thường gia tăng các vụ cháy lớn rất dễ gây cháy lan.
Bởi vậy các cơ quan doanh nghiệp và các hộ dân thì cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Thực hiện nghiêm túc các quy định biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy để tránh những sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại miền Bắc thời tiết rất là hanh khô, độ ẩm xuống thấp nên nguy cơ cháy nổ vẫn diễn ra phổ biến.
Tại Đội Cấn đã xảy ra một đám cháy.
Dù lực lượng công an sớm có mặt kịp thời và khống chế đám cháy, không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều xảy ra vụ cháy bởi hệ thống điện lưới chằng chịt và những cửa hàng ăn vẫn bày bán tràn lan trên vỉa hè này.
Thì nguy cơ cháy vẫn có thể diễn ra.
Và để trao đổi rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Trung tá Trần Đình Hà, phụ trách khu vực đội cần.
Thưa đồng chí, thì hiện nay thì lúc chiều thì đám cháy đã diễn ra như thế nào và lực lượng công an mình đã có mặt kịp thời như thế nào?
Khoảng 16 giờ 15 phút thì công an phường Ngọc Hà chúng tôi nhận được tin báo của nhân dân và lực lượng cảnh sát 113.
Về cái việc là tại số nhà 11 ngõ 135 phố Đội Cấn thuộc phường Ngọc Hà có xảy ra cháy.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng của tất cả cán bộ chiến sĩ công an phường cũng như là thông báo cho công an phường Đội Cấn.
Cũng xuống cùng lực lượng bảo vệ dân phố và các lực lượng liên quan.
Khi chúng tôi xuống hiện trường thì cùng lúc là cũng có lực lượng phòng cháy chữa cháy của thành phố cũng đã xuất hiện và đã phong tỏa hiện trường.
Thực hiện chữa cháy và lực lượng chữa cháy đã dập tắt sau khoảng 30 phút đến khoảng 16 giờ 35 phút cùng ngày.
Thì đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Sơ bộ thì chưa có thiệt hại về người.
Còn nguyên nhân cháy thì hiện nay chúng tôi cũng đang chờ cái kết quả điều tra của cơ quan phòng cháy chữa cháy thành phố.
Hiện tại thì mạng lưới điện vẫn chằng chịt.
Và nhiều người dân vẫn kinh doanh trên các vỉa hè.
Thì mình có thường xuyên đôn đốc kiểm tra, hướng dẫn bà con.
Trong cái an toàn phòng cháy chữa cháy, nhất là lúc thời tiết hanh khô như thế này hay không ạ?
Hàng năm vào hầu hết các thời điểm, nhất là vào gần dịp Tết Nguyên đán.
Thì thời tiết hanh khô cho nên là các lực lượng, nhất là cảnh sát khu vực.
Chúng tôi thường xuyên đôn đốc lực lượng cảnh sát khu vực xuống đến với từng hộ dân.
Từng hộ kinh doanh để tuyên truyền về công tác phòng chống cháy nổ.
Về chập điện cũng như là thắp hương, thắp khói và hóa vàng mã.
Nên là cái việc này ngày hôm nay xảy ra là chúng tôi cũng đã có sự phòng ngừa đối với chủ nhà rồi.
Vào mùa hanh khô này thì nó rất dễ xảy ra cháy.
Và đã khi xảy ra cháy thì thường là nó cháy ngọn lửa nó sẽ bùng phát rất là mạnh.
Thì mình khuyến cáo là người dân là hãy cảnh giác, lúc lúc luôn luôn là cảnh giác.
Và những cái đồ dùng thiết bị cá nhân thì ví dụ như là những cái đồ dùng.
Giường đệm các thứ mà vật dụng cá nhân mà không sử dụng đến.
Thì mình nên là loại bỏ để tránh khi xảy ra cháy.
Thì vì những cái đấy là cái tác nhân gây ra cháy để gây ra những cái khói khí độc.
Và những cái cháy nó rất lớn, nó rất là lan rất là nhanh và sinh ra nhiệt.
Hộ kinh doanh mà cá thể mà ngoài mặt đường, dưới các đường dây điện.
Thì rất là dễ xảy ra cháy chập điện từ các cái biển quảng cáo.
Rồi các cái bạt để che thì mọi người là hết sức là chú ý.
Phát hiện ra cháy nổ thì sẽ báo ngay về trung tâm 114.
Để trong cái thời gian sớm nhất và chúng tôi sẽ đến và xử lý.
Và sẽ để tránh gây ra những hậu quả đáng tiếc sau này.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thời tiết rất là hanh khô.
Vậy nên bà con cần chú trọng đề cao phòng chống cháy nổ.
Nhất là những cửa hàng kinh doanh tại các vỉa hè.
Hay những hộ kinh doanh tại các ngõ trên phố Đội Cấn.
Cũng như các khu phố khác tại thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, vào ngày 10 tháng 12, Phòng An ninh điều tra và Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Sơn La.
Đã tổ chức tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống tội phạm mua bán người.
Cho quần chúng nhân dân tại bốn bản.
É Tòng, Hủy Hiểu, Nà Thướn, Nong Chạy, xã Mường Chùm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Tại buổi tuyên truyền, bà con nhân dân đã được đoàn viên thanh niên công an tỉnh Sơn La.
Truyền đạt về đặc điểm, phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm mua bán người.
Kết hợp xem hình ảnh phóng sự tư liệu thuyết minh bằng tiếng dân tộc về tội phạm mua bán người.
Trực tiếp nghe lời kể một nạn nhân của tội phạm mua bán người đã may mắn trở về.
Buổi tuyên truyền nhằm nâng cao hiểu biết cho quần chúng nhân dân.
Về đặc điểm phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm mua bán người trên địa bàn.
Giúp bà con cảnh giác phòng tránh tội phạm mua bán người.
Đồng thời nâng cao trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền đoàn thể ở địa phương.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn tội phạm mua bán người.
Nhân dịp này, đoàn thanh niên và phòng an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La.
Cũng đã trao 4 suất quà trị giá 2 triệu đồng cho 4 bản tại xã Mường Chùm, huyện Mường La.
Thưa quý vị, chỉ trong gần một năm qua.
Dư luận xã hội liên tiếp.
Chứng kiến nhiều trường hợp được báo chí phát hiện về những hiện tượng tiêu cực trong giáo dục.
Đó là những học sinh lớp 5, lớp 6 nhưng lại không biết đọc biết viết.
Có học sinh bị trường cấp 2 trả về lớp 1.
Và cũng có những học sinh không viết nổi cái tên của mình.
Thậm chí không thể đánh vần.
Trong khi các em hoàn toàn là những học sinh bình thường về mặt tâm sinh lý.
Vâng, câu chuyện học sinh ngồi nhầm lớp thì tưởng chừng đã cũ.
Thế nhưng nay lại đang nóng trở lại.
Bởi sự việc này không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân của các em học sinh.
Mà còn phản chiếu rõ nét về thực trạng đáng buồn.
Vẫn còn đâu đó trong ngành giáo dục hiện nay.
Và đó chính là bệnh thành tích.
Mục thời sự trong tuần ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin được đề cập đến vấn đề này.
Trường Tiểu học Bằng Luân thuộc xã Bằng Luân, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Một trường đạt chuẩn quốc gia nhưng có ít nhất ba học sinh lớp 5.
Chưa biết đọc biết viết.
Để xác minh thông tin, chúng tôi đã thực hiện một kiểm tra nhỏ.
Và đây là kết quả.
Con học lớp 5 rồi, bây giờ con có thể cho đánh vần cho cô biết là đây là chữ gì? Ỉ.
Con đánh vần xong con đọc luôn cả cái này cho cô.
Thế có hỏi chữ này này.
Chữ nhỏ nhỏ này. U.
Chữ U à?
Thế còn chữ này?
Chữ V à?
Sách tiếng Việt tập 1 ạ.
Đây là sách tiếng Việt tập.
Chữ này là chữ gì?
Có biết chữ này chữ gì không con?
Không biết à?
Thế bây giờ con viết tên của bố hoặc mẹ con được không?
76 ạ.
Cây ở đâu con? Chữ cây ở đâu?
Con chỉ cho cô xem chữ cây ở đâu.
Đây không phải là trường hợp duy nhất ở trường tiểu học Bằng Luân.
Khi các em học sinh lên lớp 5 mà vẫn chưa đọc thông viết thạo.
Ở trường Tiểu học Bằng Luân, theo ghi nhận của chúng tôi thì đã có 3 trường hợp như vậy.
Và đây là câu hỏi mà chúng tôi đã đưa ra với trường tiểu học Bằng Luân.
Nhưng nhận được câu trả lời của trường tiểu học Bằng Luân là như thế này.
chị có kiểm tra thường xuyên và có đóng được cái thông tin này không
Chúng tôi vẫn tiến hành kiểm tra thường xuyên.
Và phụ giáo viên thì cũng vẫn đề nghị test lên lớp.
Vâng. Thế thì không có cái tình trạng là học sinh không biết đọc biết viết như thế.
Không, phụ giáo viên cũng không phản ánh thông tin gì với ban giám hiệu. Đó là một số.
Hiệu trưởng trường Tiểu học Bằng Luân khẳng định không có chuyện học sinh lớp 5 của trường không biết đọc biết viết như phản ánh.
Và chúng tôi cũng không muốn tin câu chuyện này.
Lại xảy ra tại một trường được công nhận đạt chuẩn quốc gia.
Nhưng với những gì được chứng kiến, được phản ánh thì sự thật đã được minh chứng.
Ngay sau khi phóng sự của truyền hình Công an Nhân dân được phát sóng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ đã cử đoàn kiểm tra xác minh sự thật.
Thì chúng tôi cũng khẳng định là những cái thông tin mà các đồng chí thông tin trên đài truyền hình an ninh.
Bị nhà trường này trả về lớp 1, trường tiểu học Lý Đạo Thành, vì em học sinh này cũng không biết đọc biết viết.
Và ngay sau sự việc này, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sóc Trăng đã tiến hành kiểm tra và phát hiện thêm nhiều học sinh lớp 3 khác cũng không biết đọc, biết viết.
Trước đó năm 2015, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã thừa nhận có nhiều em học sinh ở Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cũng không biết đọc biết viết, mặc dù có em đã học đến lớp 7.
Nhiều người cảm thấy rất lạ và ngạc nhiên khi nghe thấy những thông tin như thế này.
Lên đây lớp 5 mà không biết đọc biết viết thì hơi lạ. Nhiều câu hỏi đã được đặt ra, liệu đây có phải là trường hợp cá biệt hay còn nhiều những trường hợp khác trong các trường học cả nước đang ngồi nhầm lớp mà chưa phát hiện ra?
Và vì sao lại có hiện tượng học sinh ngồi nhầm lớp ở cả những trường tại địa bàn thuận lợi, thậm chí là trường đạt chuẩn quốc gia?
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

Hết lớp 5 nó ra khỏi trường. Chỉ tiêu thi đua, không lưu ban, thành tích là những cụm từ được ví như những con dấu khẳng định vị thế của trường nọ trường kia.
Và đó cũng chính là áp lực khiến các giáo viên chủ nhiệm, giáo viên bộ môn trở thành những người tặc lưỡi, thỏa hiệp với những việc làm sai.
Một giáo viên của trường tiểu học Lý Đạo Thành, nơi có học sinh lớp 6 bị trả về lớp 1 đã chia sẻ rất đau lòng như thế này.
Giáo viên chịu quá nhiều áp lực.
Áp lực từ chuyện xét danh hiệu thi đua cá nhân.
Từ việc nhà trường ép chỉ tiêu, áp lực từ phòng giáo dục và đào tạo khi xét thi đua nhà trường.
Vì thế, nhiều giáo viên đã cho điểm khống, vừa đỡ mất công, vừa đạt thành tích.
Cuối cùng, từ dưới lên trên đều nói dối nhau vì bệnh thành tích.
Sẵn sàng là các em mà chưa đủ cái tiêu chuẩn lên lớp thì mình phải cho nó lại.
Chứ còn đằng này mình cứ theo cái tiêu chí là muốn trường chuẩn quốc gia thì phải tỷ lệ lên lớp bao nhiêu.
Phải xếp loại khá giỏi bấy nhiêu thì là hiệu trưởng trên.
Rồi xuống như thế thì giáo viên cứ dưới cứ làm.
Mặc dù biết có những em đó rất kém nhưng không dám cho làm.
Không cho lại được.
Nó cứ lên lên lên dần dần, cuối cùng là coi như là mất gốc hết.
Mất gốc. Nó không chỉ tạo một lỗ hổng kiến thức.
Khiến cho các học sinh chán học, bỏ học mà còn làm đảo lộn những giá trị bằng cấp.
Gây sự bất công bắt đầu từ chính trong nhà trường.
Đã từng là giáo viên, hơn 30 năm làm hiệu trưởng.
Nhưng ông Dương Viết Tuynh cũng không thể ngờ rằng bệnh thành tích trong giáo dục.
Ngày một trở nên nặng nề đến thế.
Theo tôi nên cần phải nên siết chặt lại, phải làm cho thật.
Và phải dạy thật, học thật.
Chứ cuối cùng là như thế rồi có làm cho các em là thêm khổ các em thôi.
Cho nên là cần phải siết chặt từ ngành giáo dục.
Mà giáo dục muốn siết chặt thì phải siết chặt từ cái khâu quản lý nhà trường.
Bởi vì chính cái anh hiệu trưởng ở đó.
Nó kiên quyết, nó mạnh dạn cho những học sinh ở lại.
Mà nó không ảnh hưởng đến vấn đề thi đua.
Thì là nó vẫn làm, chứ đằng này nó ảnh hưởng đến vấn đề thi đua, mà đã thi đua.
Thì thi đua của đơn vị nó liên quan đến cá nhân.
Cá nhân rồi đến lương bổng, sếp lương, không, tất cả mọi cái đều do cái đó.
Cái đó là cái lỗi của ngành giáo dục đấy.
Cái lỗi là thành tích, tức là chạy đua thành tích.
Không lên thì giáo viên không cho học sinh.
Bắt học sinh lưu ban nhiều thì giáo viên mất lao động tiên tiến, mất thưởng.
Cho nên cái đó là cái quản lý phải xem lại tội của quản lý.
Như vậy, trước mắt, những học sinh ngồi nhầm lớp ấy bị trả về lớp 1 học lại.
Từ bảng chữ cái, tập đánh vần sẽ khiến các em mặc cảm xấu hổ.
Và rất khó để tiếp thu hoặc chán nản không muốn học.
Còn về lâu dài, những học sinh ngồi nhầm lớp ra trường.
Chót lọt với tấm bằng tốt nghiệp trên tay sẽ ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nhân lực.
Và điều đau lòng hơn, đó chính là những người trực tiếp dạy các em.
Lại đẩy chính các em vào một tương lai mờ mịt.
Câu chuyện tưởng là nhỏ.
Nhưng nó lại phản chiếu cả một tương lai của bao thế hệ.
Và hậu quả của nó thì không phải chỉ mình các em học sinh đó gánh chịu.
Trách nhiệm này, bệnh thành tích này, ai lo?
Đây là minh chứng rõ ràng nhất cho chúng ta thấy việc chạy đua thành tích trong giáo dục.
Câu chuyện ở trường tiểu học Bằng Luân đó không phải là câu chuyện duy nhất hiện nay.
Từ trước đến nay thì chúng ta đã nghe thấy nhiều trường, nhiều địa phương.
Đã xảy ra tình trạng học sinh lớp 4, lớp 5 nhưng vẫn chưa biết đọc biết viết.
Thậm chí là chưa viết được tên mình.
Và câu chuyện này, câu hỏi này chúng tôi muốn dành câu trả lời cho Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chương trình tiếp tục với các thông tin khác.
Thưa quý vị, 2.000 đồng ở thành phố bây giờ có lẽ không đủ cho một lượt gửi xe gắn máy.
Cũng chẳng thể mua được một mớ rau hay cái bánh.
Thế nhưng ngay giữa thủ đô Hà Nội đang tồn tại một gian hàng đặc biệt.
Nơi mà những người lao động nghèo có thể mua được quần áo, sách vở.
Và rất nhiều vật dụng có ích khác chỉ với mức giá 2.000 đồng một sản phẩm.
Mô hình thiện nguyện này đang tạo nên một hiệu ứng tốt.
Giúp kết nối mọi tầng lớp trong xã hội gần nhau hơn.
Sáng thứ Bảy, gian hàng E2K trên khoảng sân nhỏ của Viện Dược liệu phố Chết trắng.
Tình trạng lợi dụng một số kẽ hở của pháp luật và quản lý để khai thác đất.
Ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội thời gian gần đây đang diễn ra rầm rộ và được cho là phức tạp.
Khi vụ việc khai thác hàng chục hecta đất nằm phía sau sân bay Nội Bài chưa lắng xuống.
Thì lại xuất hiện vụ việc một khu đất bị tàn phá đến biến dạng tại xã Bắc Phú, huyện Sóc Sơn.
Phóng viên báo Đời sống và Pháp luật đã đi sâu tìm hiểu vấn đề này.
Theo đó, mặt đất tại khu vực này bị khoét sâu đến hơn 10 mét.
Hàng ngày số lượng đất đá tại đây bị lấy và đưa đi bán ở các nơi lên đến hàng vạn mét khối.
Chưa kể đến việc đơn vị xây dựng có phép hay không.
Việc hàng trăm chuyến xe tải cỡ lớn vận chuyển đất đá mỗi ngày đang băm nát đường liên thôn liên xã.
Khiến cho người dân ở đây vô cùng khổ cực.
Mang đến vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bắc Phú, huyện Sóc Sơn.
Phóng viên nhận được những câu trả lời hết sức mập mờ và khó hiểu.
Ý kiến của các luật sư cũng được đăng tải trên báo Đời sống Pháp luật số ra ngày hôm nay.
Ngành ngân hàng đang trải qua quá trình tái cơ cấu.
Và đây được xem là cơ hội tốt cho nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Điều này càng được khẳng định khi chính phủ Việt Nam đã cho phép nhà đầu tư nước ngoài.
Được nắm hơn 30%, thậm chí là 100% cổ phần của các ngân hàng Việt.
Trong các trường hợp đặc biệt nhằm tái cấu trúc các tổ chức tín dụng yếu kém.
Theo các chuyên gia kinh tế, việc các nhà đầu tư nước ngoài tham gia đầu tư mua cổ phần.
Của các ngân hàng thương mại Việt Nam là một bước đi nên hoan nghênh vì có các nhà đầu tư nước ngoài.
Sẽ giúp nâng cao trình độ công nghệ và quản trị, tăng hiệu quả hoạt động.
Tuy nhiên, ngoài cơ chế, thủ tục nhanh gọn.
Vấn đề nhà đầu tư nước ngoài quan tâm là cần phải minh bạch về số liệu.
Với các nhà đầu tư nước ngoài, thời gian thu hồi vốn là điều quan trọng.
Ngoại trừ việc cho họ mua đứt 100% hoặc nắm tỷ lệ chi phối.
Thì việc tham gia góp vốn tái cơ cấu đang gặp vấn đề rất lớn về nợ xấu.
Và nếu ngân hàng nhà nước cho phép tách những tài sản xấu.
Những món nợ rất xấu riêng ra khỏi ngân hàng để xử lý.
Thì việc mời vốn ngoại để tái cơ cấu không phải là chuyện khó khăn.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
thân nhân đối tượng họ tên bố lưu bá khâm họ tên mẹ trần thị kim chi
Truy nã số 81 ngày 26 tháng 11.
nơi đăng ký thưởng chú thôn hai xã nga giáp huyện nga sơn tỉnh thanh hóa
càng tội không chấp hành án
Thị Kim Chi. Truy nã đối tượng Mai Văn Hải, sinh năm.

thân nhân đối tượng họ tên bố lưu bá khâm họ tên mẹ trần thị kim chi
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa. Thân nhân đối tượng, họ tên bố Mai Văn Thận, họ tên mẹ Nguyễn Thị Lữ.
truy nã đối tượng mai văn quốc sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
1977, nơi đăng ký thường trú Tân Phú, Vạn Phú, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định truy nã số 08 ngày 9 tháng 2 năm
Mười năm, đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Mai Văn Tiến, họ tên mẹ Nguyễn Thị Ái.
Mọi công dân khi phát hiện các đối tượng trên hoặc biết thông tin về các đối tượng.
Báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Cầu Giấy, Hà Nội.
Điện thoại 069 232 1667, di động 0946 314 429 hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý.
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp thông tin.
Và có phần thưởng đối với người cung cấp tin có giá trị để bắt được đối tượng.
Người nào bao che chứa chấp các đối tượng trên sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đề nghị thân nhân gia đình các đối tượng trên có trách nhiệm động viên giải thích cho người bị truy nã ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức lễ khai trương đưa vào hoạt động 5 tuyến xe buýt có trợ giá trên địa bàn thành phố.
Hàng ngày vẫn còn hàng trăm hộ dân tại các thôn trên địa bàn xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đang phải qua sông qua suối trên các cây cầu tạm, dây neo thô sơ rất mất an toàn.
nơi đây đang cần lắm những cây cầu rất rình

Mời quý vị theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý.
Vào chiều qua trên đường Thành Thái thuộc khóm Bình Khánh 6, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy khiến ba người bị thương.
Ông Trương Văn Ngọc, trú tại khóm Bình Đức 1, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, điều khiển xe máy lưu thông trên đường Thành Thái.
Khi đến đoạn thuộc khu vực khóm Bình Khánh 6, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Thì va chạm với xe máy chạy chiều ngược lại do Võ Thị Mộng Tuyền điều khiển.
Phía sau có chở một cháu bé.
Cú tông mạnh khiến Tuyền bị thương nặng, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Còn ông Ngọc và cháu bé rất may bị thương nhẹ.
Qua kiểm tra nồng độ cồn của ông Trương Văn Ngọc vượt quy định cho phép.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 15 tháng 11 năm 2016.
Cục Quản lý Đường bộ 3 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam cấp phép cho Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng 198.
Tổ chức lại giao thông nút giao Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh.
Thời gian qua, việc lưu thông tại nút giao thông Cam Thịnh Đông luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Nhiều phương tiện thường xuyên rẽ vào tuyến đường dân sinh ra với quốc lộ để trốn trạm thu phí Cam Thịnh.
Trong vòng 45 ngày kể từ thời điểm được cấp phép, Công ty cổ phần Đầu tư xây dựng 194 chịu trách nhiệm triển khai thi công.
Đóng giải phân cách tại vị trí km 1519+990 bằng giải phân cách cứng, đoạn qua địa phận xã Cam Thịnh Đông.
Thực hiện mở hai khoảng hở 6 m tại km số 1519 758 và km số 1520 25 để phục vụ cho xe thô sơ và xe gắn máy.
Cải tạo lại nút giao thông đường ngang bên phải tuyến ưu tiên, đảm bảo lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Trong quá trình thi công và khai thác sử dụng, công ty 194 chịu trách nhiệm đảm bảo an toàn giao thông, không để xảy ra ùn tắc, đảm bảo cho người và phương tiện tham gia giao thông an toàn.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại ngày càng tăng của nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức lễ khai trương đưa vào hoạt động 5 tuyến xe buýt có trợ giá trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 12, đưa vào hoạt động 3 tuyến xe buýt quan trọng kết nối khu vực ngoại thành vào các khu.

Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng, với 61 xe buýt được đầu tư mới, trang bị hệ thống điều hòa, hệ thống kiểm soát vé, niêm yết rõ ràng các thông tin về tuyến, cùng với chính sách trợ giá cụ thể phù hợp với từng đối tượng sẽ đáp ứng nhu cầu đi lại ngày càng tăng của nhân dân.

Do ảnh hưởng mưa lớn liên tiếp trong tháng 11 vừa qua, tuyến quốc lộ 1 đoạn qua dốc Vườn Xoài thuộc địa bàn xã An Dân, huyện Tuy An, thành tỉnh Phú Yên bị sụt lún, nứt mặt đường.
Và nghiêm trọng nhất là sạt lở mái ta luy âm nền đường dài khoảng 55 mét, gây trượt lở đất, lún nứt nhà dân và ảnh hưởng đến giao thông trên tuyến.
Theo Sở Giao thông Vận tải Phú Yên, nguyên nhân là do tầng địa chất dưới nền đường rất phức tạp.
Trong khi đó, mưa lũ kéo dài, máy nước ngầm từ trong núi chảy xuống làm nền đường thường xuyên sụt lún và nứt gãy.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo nhà thầu là công ty cổ phần quản lý và sửa chữa đường bộ Phú Yên.
Thi công khẩn cấp bằng giải pháp giải đá thoát nước ngầm, xử lý hư hỏng nền mặt đường, kè dọ thép đá hộc.
Rãnh dọc, cống thoát nước, đồng thời tổ chức phân luồng giao thông, tháo dỡ dải phân cách, đặt biển cảnh báo.
Để đảm bảo an toàn giao thông tại khu vực dốc vườn xoài.
Tuy nhiên, do điều kiện thời tiết vẫn còn mưa nên tiến độ thi công có chậm và dự kiến sẽ hoàn thành trong vòng một tháng tới.
Thưa quý vị, những ai đã từng được sinh ra và lớn lên trên vùng sông nước miền Tây sẽ hiểu cảm giác hàng ngày.
Phải đi học đi làm trên chiếc cầu khỉ mà thân cầu chỉ bằng cùng tay đong đưa theo sóng nước.
Có nhiều nơi con sông rộng quá nên không thể xây nổi một cây cầu do kinh phí quá lớn.
Và ước mơ về một cây cầu kiên cố để mỗi lần qua sông không phải nơm nớp lo sợ, không phải đung đưa như cánh võng.
Đó là nguyện vọng của người dân xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Vâng, và trong những năm qua, xã đã không ngừng củng cố hệ thống cầu dân sinh đường bộ trên địa bàn.
Thế nhưng kết quả đạt được thì vẫn hết sức khiêm tốn và hàng ngày vẫn còn hàng trăm hộ dân.
Tại các thôn trên địa bàn xã đang phải qua sông qua suối trên các cây cầu tạm, dây neo thô sơ rất mất an toàn.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Lâm Đồng về vấn đề này.
Xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng hiện có trên 6 cây cầu gỗ dân sinh gắn với nhu cầu đi lại.
Sinh hoạt hàng ngày cũng như phục vụ sản xuất của người dân địa phương.
Hàng ngày có hàng trăm lượt xe máy qua lại.
Vận chuyển các mặt hàng nông sản, phân bón.
Do sử dụng đã lâu nên hầu hết những cây cầu này đều đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Và hàng năm thường xảy ra nhiều vụ tai nạn, trở thành nỗi ám ảnh của người dân mỗi khi lưu thông trên những cây cầu này.
Để đảm bảo cho người dân mỗi khi qua lại trên cầu, hàng năm ban nhân dân thôn đều vận động bà con góp kinh phí.
Và ngày công lao động để sửa chữa, nâng cấp, nhưng đây chỉ là giải pháp tạm thời.
Mình đi cầu này mà mình không cẩn thận là bị trượt cái xe là nó bị rơi.
Xuống cái sông này luôn.
Vì là những cây cầu gỗ chỉ có đường kính khoảng từ 20 đến 30 cm nên tuổi thọ trung bình cũng chỉ được khoảng 3 năm.
Hàng ngày, những cây cầu này phải gồng cánh hàng trăm lượt xe máy qua lại nên cây cầu bị xuống cấp rất nhanh.
Theo quan sát của phóng viên, hiện các cây cột làm trụ cầu đều đã bị hư hỏng, siêu vẹo, không có thanh chắn bảo vệ hai bên.
Mặt cầu được làm bằng gỗ, ván, gồ ghề, nay đã mục nát.
Nhiều chỗ xuất hiện lỗ hổng rất nguy hiểm.
Cho người qua lại. Trước tình trạng trên, chính quyền địa phương cũng đã kiến nghị với Ủy ban nhân dân huyện các cấp sớm có phương án bố trí nguồn vốn đầu tư.
Tạo điều kiện cho bà con yên tâm phát triển sản xuất và đảm bảo an toàn giao thông.
Đối với chính quyền địa phương cũng đề nghị là cấp trên là phải tạo điều kiện rồi có kinh phí để mà tu sửa con đường.
Để mà đi lại cho bà con, đặc biệt là chỗ thôn 5A với thôn 6 và cái chỗ đường thôn Rỉ Mé.
Ở đây thì cũng đề nghị là cấp trên là phải quan tâm đầu tư để mà cái đường đấy, cái cầu đấy thì cũng phụ thuộc vào sản xuất rất là nhiều.
Đi lại bà con trong năm vừa rồi thì cũng nói chung là rất là bất cập, tại vì đặc biệt là vào mùa mưa.
Ước mơ có được những cây cầu kiên cố để thay thế những cây cầu tạm đã bị xuống cấp của người dân xã Đinh Trang Hòa là hoàn toàn chính đáng.
Có cầu không chỉ đáp ứng nhu cầu phục vụ đi lại, sinh hoạt hàng ngày của bà con được thuận tiện hơn.
Mà nó còn góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế xã hội ở địa.
Phương. Hơn 1.000 tỷ đồng là số tiền đầu tư nâng cấp mở rộng tỉnh lộ 9, đoạn từ cầu Rạch Cha đến tỉnh lộ 8 ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.